Còn với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, càng về những ngày cuối tháng 11.
Thời tiết càng có xu hướng ổn định, ngày trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động từ 27 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ là từ 32 đến 33 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Riêng phía Tây đêm có lúc gió mạnh cấp 6, nhiệt độ từ 27 đến 32.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.